Ngày 22 tháng 6, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành tiêu hủy khoảng 40.000 sản phẩm.
Là các lô hàng lậu, hàng giả, hàng nhái các thương hiệu nổi tiếng bán trên thị trường.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ trong thời gian gần đây.
Và tổng giá trị sản phẩm tiêu hủy lần này là hơn 1 tỷ đồng.
Sản phẩm bị tiêu hủy chủ yếu là mặt hàng quần áo, giày dép, mắt kính, thảm lót.
Tất cả lô hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhiều sản phẩm là hàng giả, hàng nhái thương hiệu với giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Đây là những sản phẩm được lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện trong thời gian gần đây.
Để ngăn chặn hàng giả, hàng nhái được bày bán công khai, lừa đảo người tiêu dùng.
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường nhiều biện pháp.
Nhằm kịp thời kiểm tra, ngăn chặn, xử lý hàng hóa không bảo đảm chất lượng trước khi đem ra thị trường.